Sau khi mà dịch tả lợn châu Phi bùng phát tại nhiều địa phương.
Ubnd tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo quyết liệt và thực hiện nhiều giải pháp để phòng chống dịch.
Đến nay qua 30 ngày, tại 8 xã có dịch đã không phát sinh thêm lợn bệnh.
Hiện các địa phương đang hoàn thiện các thủ tục để công bố hết dịch theo quy định.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến ngày bảy tháng 8.
Tại Quảng Bình có 6 huyện thành phố bị dịch tả lợn châu Phi với số lợn bị tiêu hủy là 927 con.
Đến nay, 8 xã đã qua 30 ngày không phát sinh thêm dịch.
Hiện các địa phương đang hoàn thiện thủ tục để công bố hết dịch theo quy định.
Ubnd tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng các địa phương.
Tăng cường tuyên truyền về tính chất nguy hiểm, các biện pháp phòng chống dịch.
Và khuyến cáo người dân chủ động khai báo khi lợn có dấu hiệu nghi ngờ bệnh.
Tăng cường hoạt động kiểm tra phương tiện vận chuyển gia súc.
tại chốt kiểm dịch trên các tuyến quốc lộ 1A và đường Hồ Chí Minh phía Bắc và Nam tỉnh.